Tiếp theo bản tin là tin tức đáng mong chờ liên quan đến vaccine phòng COVID-19.
Hôm qua ngày 19 tháng 4, hãng Moderna vừa thông báo về loại vaccine COVID-19 phiên bản mới.
Đặc hiệu chống lại biến thể Omicron.
Theo trang CNBC, loại vaccine phiên bản mới này có thể sinh ra đột biến tăng miễn dịch.
Chống lại các biến thể virus, bao gồm cả Omicron và Delta.
Hãng Moderna cho biết sẽ ra mắt loại vaccine đặc hiệu này vào tháng 8 trước khi bước sang mùa thu.
Thời điểm được cho là nhạy cảm với những người dễ bị tổn thương vì Covid-19.
Theo dữ liệu công bố, liều 50 microgram của loại vaccine đặc hiệu chống lại biến thể Omicron của hãng Moderna.
Sẽ tăng gấp đôi kháng thể ngăn ngừa virus lây nhiễm vào tế bào con người.
Ngăn ngừa biến thể Omicron xâm nhập trong 6 tháng sau tiêm.
Mũi tiêm tăng cường cũng sẽ tăng lượng kháng thể chống lại biến thể Delta trong 6 tháng sau tiêm.
Mặc dù khả năng phản ứng thấp hơn với biến thể Omicron và không cho tới kết quả vượt trội nhiều so với mũi tiêm đầu tiên.
Các tác dụng phụ thường gặp nhất của các loại vaccine đặc hiệu này là sưng ở vị trí tiêm, đau cơ, mệt mỏi và nhức đầu.
Thêm vào đó, hãng Moderna gần đây tiếp tục phát triển thêm một loại vaccine bổ sung khác.
Nhằm tạo ra kháng thể chống chọi với chủng từng tìm thấy trong đợt bùng phát ở Vũ Hán.
Cũng như 32 đột biến khác tìm thấy trong biến thể Omicron.
Theo giám đốc Stefan Benz.
Về mũi tiêm này được xem là chiến lược đúng đắn để chống lại các biến thể COVID-19 tiếp theo trong thời gian tới.
Tiến sĩ Peter Mark, quan chức vaccine hàng đầu của Cục Quản lý Dược phẩm và Thực phẩm Mỹ FDA cho biết.
Vào tháng 6, Mỹ sẽ quyết định xem các loại vaccine COVID-19 mới nên hay không đưa vào sử dụng.
Trước khi làn sóng mới của dịch bệnh có khả năng sẽ bùng phát trong mùa thu năm nay.
Tuy nhiên, một số thành viên của Ủy ban FDA vẫn lưu ý rằng.
Hiện chưa cần thiết phải tiêm loại vaccine mới này ngay bởi.
Hiện tại vẫn còn hiệu quả ngăn ngừa nguy cơ bệnh phát nặng.
Một số quan chức liên bang nhấn mạnh không nên triển khai quá nhiều nghiên cứu lâm sàng.
Đối với các loại vaccine vừa nghiên cứu bởi sẽ làm phức tạp quá trình lựa chọn loại vaccine hiệu quả nhất.
Theo các chuyên gia, nỗ lực phát triển loại vaccine mới đối với các đột biến của COVID-19 là một thách thức mới.
Vì virus của COVID-19 tiến hóa nhanh hơn bệnh cúm từ 2 đến 10 lần.
Và tùy thuộc vào từng chủng virus để đưa ra so sánh.
Sở dĩ được đánh giá là có thể chống lại biến thể Omicron.
Vì loại vaccine mới này có khả năng tăng gấp đôi kháng thể ngăn ngừa virus lây nhiễm vào tế bào con người.
Ngăn ngừa biến thể Omicron xâm nhập trong 6 tháng sau tiêm.
Nhìn chung, trước nguy cơ xuất hiện biến thể Covid-19 với tốc độ lây lan chóng mặt như hiện nay.
Thì việc phát triển ra loại vaccine Moderna phiên bản mới đặc biệt là một tín hiệu đáng mừng.
Cho ngành y tế trên thế giới trong công cuộc phòng chống dịch COVID-19.
Hy vọng sau thử nghiệm lâm sàng, loại vaccine này sẽ sớm được đưa vào ứng dụng tại các quốc gia trên toàn cầu.